Tại khu quần thể di sản văn hóa thế giới thành Nhà Hồ đã diễn ra lễ tế đàn Nam Giao nhân dịp kỷ niệm 597 năm ngày mất của Hoàng đế Hồ Quý Ly và 617 năm Vương triều Nhà Hồ khai đàn tế Nam Giao.
Lễ tế Nam Giao gồm hai phần, lễ nghênh giá và lễ tế, trong đó lễ tế được địa phương phục dựng bài bản với ba nghi thức bao gồm lễ nghênh thần, lễ tế thần và lễ tống thần.
Nghi lễ diễn ra trong không khí trang nghiêm và linh thiêng, thu hút nhiều con cháu họ Hồ khắp các địa phương trong cả nước cùng du khách.
Trong lịch sử, lễ tế Nam Giao được coi là nghi lễ quan trọng bậc nhất dưới chế độ quân chủ nhằm khẳng định tính chính thống của triều đại, uy quyền của hoàng đế, tuân theo mệnh trời mà cai trị dân chúng, chỉ nhà vua mới có quyền thực hiện.
Dưới triều đại vua Hồ Quý Ly, đàn tế Nam Giao là nơi hàng năm vua tiến hành lễ cúng tế cầu quốc thái dân an hoặc lễ tế vào những dịp đại xá thiên hạ.
Sau hơn 600 năm với những thăng trầm lịch sử, hiện đàn tế Nam Giao thành nhà Hồ là một trong ba đàn tế còn giữ được mặt bằng tương đối nguyên vẹn cổ nhất trong lịch sử đàn tế Nam Giao của Việt Nam.